Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin hôm nay có những nội dung chính sau đây.
Sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có cuộc hội đàm trực tuyến.
Với ông Christopher Array, giám đốc cơ quan điều tra Liên bang Liên Hợp Quốc Hợp Trung Quốc Hoa Kỳ FBI.
Tại hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thời gian qua, mặc dù dịch bệnh COVID-19.
Song Bộ Công an Việt Nam và FBI đã cùng hợp tác xử lý tốt nhiều vấn đề song phương, khu vực.
Trên cơ sở bản ghi nhớ về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Hai bên đã chủ động triển khai nhiều hoạt động hợp tác tư pháp hình sự, phối hợp nghiệp vụ.
Và đạt được những kết quả tích cực trong đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia liên quan đến hai nước.
Trong đó, thường xuyên trao đổi thông tin, đấu tranh chuyên án, hỗ trợ điều tra, truy tố xét xử tội phạm.
Nhất là tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm ma túy, tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị FBI và Bộ Công an Việt Nam tiếp tục tăng cường công tác phối hợp.
Hợp tác thúc đẩy việc triển khai có hiệu quả bản ghi nhớ về hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Và thỏa thuận chuyển giao công nghệ phần mềm giám định gen ADN.
Quan tâm thúc đẩy việc ký kết hiệp định tương trợ tư pháp về hình sự, hiệp định dẫn độ, hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Tăng cường trao đổi thông tin, phục vụ phòng ngừa và đấu tranh với các loại tội phạm.
Đồng thời hợp tác đào tạo, hỗ trợ chuyển giao thiết bị và công nghệ.
Giám đốc cơ quan điều tra Liên bang Hợp chúng quốc Hoa Kỳ, ông Christopher Array đánh giá cao kết quả buổi hội đàm.
Bày tỏ tin tưởng hai bên sẽ giành được nhiều thành tựu chung hơn nữa trong công cuộc xây dựng, bảo vệ an ninh quốc gia mỗi nước.
Góp phần vào hòa bình, ổn định khu vực và thế giới.
Phát biểu tại hội nghị giao ban Bộ Công an tháng 2 và tổng kết cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Công an các đơn vị địa phương phải chủ động tiếp tục tăng cường đẩy mạnh đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Triển khai các nhiệm vụ công tác công an trọng tâm của tháng 3 ngay từ thời điểm này.
Song song đó phải đảm bảo làm tốt hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19 trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Sự hội nghị còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ và Công an thành phố Hà Nội.
Tháng 2 là thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Trong bối cảnh dịch bệnh vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp, song các yêu cầu công tác công an đã đáp ứng các nhiệm vụ đề ra.
Trong đó đã thực hiện nghiêm túc hiệu quả cao điểm theo mệnh lệnh chỉ đạo của Bộ trưởng, thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Tỷ lệ phạm pháp hình sự giảm 10,2% so với liền kề trước cao điểm, giảm 19,3% so với cùng kỳ Tết 2021.
Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 89.
Tỷ lệ điều tra án rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng đạt 96,9%.
Giải quyết tốt những vấn đề nổi lên về tội phạm, nhất là ngăn chặn tội phạm tín dụng đen, cờ bạc, vũ khí, vật liệu nổ.
Đã đấu tranh ngăn chặn hiệu quả tội phạm chiếm đoạt tài sản, mở rộng điều tra hàng trăm vụ phạm tội.
Nhiều vụ án lớn được tiếp tục phát hiện, điều tra liên quan đến phạm tội về kinh tế, tham nhũng, ngăn chặn thất thoát, thu hồi tài sản cho nhà nước hàng nghìn tỷ đồng.
Góp phần ổn định thị trường trong nước dịp Tết.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, những kết quả công tác công an đạt được trong tháng 2.
Cũng như đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Đã góp phần bảo đảm cho người dân vui xuân đón Tết trong an ninh an toàn.
Nhiều công an các đơn vị địa phương đã chủ động có những cách làm sáng tạo, làm việc xuyên Tết, bảo đảm tiến độ công tác.
Để hoàn thành các nhiệm vụ trọng tâm trong tháng 3 cũng như quý 1 năm 2022, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu.
Phải tập trung triển khai các đề án, nhiệm vụ Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Công an.
Đẩy nhanh tiến độ xây dựng các đề án và các văn bản quy phạm pháp luật theo chương trình đã đề ra với tinh thần quyết liệt.
Công an các đơn vị địa phương tiếp tục rà soát tình hình, phát hiện ngăn chặn kịp thời từ cơ sở.
Không để xảy ra phức tạp an ninh trật tự trên tất cả các lĩnh vực.
Tổng kết kinh nghiệm rút ra từ cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Thì tiếp tục triển khai quyết liệt các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Không được có tư tưởng xả hơi sau cao điểm tình hình phức tạp.
Rồi thực hiện tốt các cái phương án số 2, số 3 để đấu tranh tập trung giải quyết những vụ án tham ô tham nhũng của ban chỉ đạo.
Và những cái vụ án mà vừa qua dư luận xã hội quan tâm, vụ Việt Á, rồi vụ tiêu cực.
Cục lãnh sự những cái việc đó.
Và tiếp tục một số những vụ việc khác liên quan đến đất đai, đến tài chính ngân hàng.
Chúng ta tiếp tục sẽ phải giải quyết những vấn đề này.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị tập trung triển khai đề án 06 của chính phủ.
Trong đó, đến ngày 25 tháng 2 tới đây, Bộ Công an sẽ cấp mã số định danh điện tử cho công dân.
Tăng cường cao điểm tuyên truyền, kiểm tra phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Tiếp tục tăng cường xử lý các vi phạm giao thông liên quan đến nồng độ cồn, ma túy.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền các hoạt động, gương hình ảnh đẹp về lực lượng công an nhân dân.
Lan tỏa sâu rộng, tạo sự đồng thuận ủng hộ.
Các đơn vị theo chức năng nhiệm vụ được giao chủ động ra soát, đảm bảo tiến độ.
Trong bối cảnh diễn biến dịch phức tạp như hiện nay, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu.
Không được chủ quan lơ là, chủ động đảm bảo các phương án, điều kiện bảo đảm công tác.
Phòng chống dịch trong toàn lực lượng cũng như đáp ứng các yêu cầu về thích ứng linh hoạt.
Phục hồi phát triển kinh tế xã hội hiện nay.
Chiều nay tại Quảng Ninh, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an đã dự lễ công bố quyết định về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức bộ máy.
Và công tác cán bộ của Trung tâm Huấn luyện Quốc gia về phòng chống khủng bố thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cùng dự buổi lễ có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các cục chức năng Bộ Công an, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh.
Xuất phát từ yêu cầu nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm trong tình hình mới, nhất là đối với tội phạm khủng bố.
Một trong những nhiệm vụ quan trọng đặt ra là cần tăng cường huấn luyện, nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Khả năng cơ động chiến đấu trong điều kiện môi trường địa hình phức tạp theo thực tế cho các lực lượng.
Nhất là đối với lực lượng chống khủng bố chuyên trách như cảnh sát cơ động, đặc nhiệm, an ninh chống khủng bố.
Để có thể chủ động triển khai nhằm khống chế, vô hiệu hóa âm mưu, thủ đoạn khủng bố trong mọi tình huống.
Trung tâm huấn luyện quốc gia về phòng chống khủng bố được đặt tại tỉnh Quảng Ninh.
Trung tâm có trách nhiệm tổ chức huấn luyện, bồi dưỡng về công tác phòng chống khủng bố, sẵn sàng ứng phó, giải quyết các tình huống khủng bố.
Phá hoại, bạo loạn vũ trang, đối tượng hình sự đặc biệt nguy hiểm, tham gia cứu nạn, cứu hộ, các tình huống cấp bách và thực hiện nhiệm vụ khác.
Theo chương trình, kế hoạch đã được lãnh đạo các cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Chúc mừng Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động được nhận quyết định thành lập thêm một đơn vị mới để tăng cường sức chiến đấu.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng chúc Trung tâm Huấn luyện Quốc gia về phòng chống khủng bố luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đảng ủy và lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tiếp tục nâng cao năng lực.
Lãnh đạo toàn diện các mặt công tác của lực lượng cảnh sát cơ động, tập trung chỉ đạo Trung tâm huấn luyện quốc gia về phòng chống khủng bố và các đơn vị.
Có liên quan khẩn trương hoàn thiện các điều kiện còn thiếu về cơ sở vật chất, doanh trại, đội ngũ cán bộ chuyên môn để sớm ổn định tổ chức.
Đặc biệt cần coi trọng, nỗ lực quyết tâm cao hơn nữa trong việc triển khai thực hiện chủ trương, định hướng và mục tiêu về xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động cách mạng chính quy tinh nhuệ đến năm 2025 tiến thẳng lên hiện đại.
Tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an để sớm quyết định những nội dung cần thiết để hoàn thiện Trung tâm huấn luyện quốc gia về phòng chống khủng bố đi vào hoạt động theo lộ trình.
Như triển khai xây dựng và tổ chức thực hiện giai đoạn 2 của dự án Trung tâm huấn luyện quốc gia về phòng chống khủng bố theo lộ trình đã được phê duyệt.
Nhanh chóng kiện toàn tổ chức bộ máy, cơ cấu quân số, biên chế và công tác cán bộ của đơn vị. Trung tâm nghiên cứu xây dựng khung chương trình huấn luyện và chú trọng củng cố đội ngũ giáo viên, huấn luyện viên của trung tâm.
Các đồng chí cán bộ chủ chốt được điều động về Trung tâm Huấn luyện Quốc gia về phòng chống khủng bố phải tiếp tục phát huy những phẩm chất tốt đẹp của người chiến sĩ cảnh sát cơ động, ra sức phấn đấu, tu dưỡng, nâng cao trình độ chính trị, nghiệp vụ pháp luật, phát huy những kinh nghiệm về công tác đã có, tập trung học tập, rèn luyện, nhanh chóng làm quen với môi trường công tác mới để trung tâm đi vào hoạt động ổn định cùng với các đơn vị khác thuộc Bộ Tư lệnh hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ tin tưởng với truyền thống của đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động sẽ từng bước xây dựng Trung tâm huấn luyện quốc gia về phòng chống khủng bố trưởng thành, phát triển, vững mạnh, đảm bảo sẵn sàng chiến đấu cao, cơ động nhanh, đủ sức hoàn thành mọi nhiệm vụ, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng, cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Chiều nay tại Hà Nội, Hội đồng Lý luận Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học quốc tế, hợp tác quốc tế trong phòng chống khủng bố với sự tham gia của các nhà khoa học, nhà hoạt động thực tiễn trong nước và quốc tế, đại diện các cơ quan ngoại giao nước ngoài tại Việt Nam. Hội thảo cũng có sự tham gia trực tuyến của đại diện nhiều cơ quan, tổ chức quốc tế có liên quan, đại diện Bộ Quốc phòng, Bộ Ngoại giao, các đơn vị trực thuộc các bộ, ban, ngành, trung ương và địa phương. Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ
An chủ trì hội thảo, Trung tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Văn Thắng, Giám đốc Học viện Công an Nhân dân đồng chủ trì hội thảo.
Báo cáo đề dẫn hội thảo cho biết, khủng bố đã trở thành vấn đề nóng mang tính toàn cầu, đã và đang tác động tiêu cực, gây hậu quả nặng nề cho nhiều quốc gia trên thế giới.
Thực tế cho thấy, phòng chống khủng bố cần phải có sự nỗ lực chung của cả cộng đồng quốc tế, đặc biệt là sự hợp tác chặt chẽ của các nước trong khuôn khổ pháp lý, đi đến sự thống nhất chung.
Tại hội thảo, các tham luận đã tập trung làm rõ những vấn đề cơ bản về phòng chống khủng bố và sự hợp tác quốc tế trong lĩnh vực này, thực tiễn và kinh nghiệm hợp tác quốc tế trong phòng chống khủng bố, từ đó đưa ra những khuyến nghị, Or to affect the conduct of a government by intentionally destructive of critical infrastructure or key phương hướng, giải pháp cho Việt Nam trong phòng chống khủng bố và nâng cao hiệu quả hợp tác quốc tế phòng chống khủng bố trong khu vực và thế giới. Các chuyên gia.
Phòng chống tội phạm và kéo giảm phạm pháp hình sự. Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Quảng Trị phối hợp với đoàn 2 Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng và Công an tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào lúc 22 h ngày 22 tháng 2 tại km 46+400 quốc lộ 9 thuộc địa bàn thôn Ca Lu, xã Đắk Rông, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị, tổ công tác tiến hành dừng và kiểm tra xe taxi biển kiểm soát 74A 06879. Khi phát hiện lực lượng chức năng,
Đối tượng ngồi trong xe ô tô là Nguyễn Đắc Huy, sinh năm 2004, trú tại khu phố 1, phường 4, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, vứt hai gói ni lông ra khỏi xe nhưng đã bị lực lượng chức năng khống chế.
Tiến hành kiểm tra hai gói ni lông, lực lượng chức năng phát hiện bên trong chứa 12 viên nén màu hồng.
Bước đầu đối tượng Huy khai nhận các viên nén trên là ma túy tổng hợp được hai người không rõ lai lịch thuê Huy vận chuyển với giá là 2 triệu đồng.
Để đối phó với lực lượng chức năng, một nhóm 9 đối tượng đã phân công người cảnh giới và lập nhóm WeChat để trao đổi, theo dõi quá trình vận chuyển hàng lậu, nhưng vẫn bị lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ. Giá tổng là 200.000 một kiện. Ngày mùng
Tháng 12 năm 2021, đối tượng Vũ Hoàng Nghĩa, trú tại phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn, đã thuê Hoàng Văn Bảy và 7 đối tượng khác cùng trú tại huyện Tràng Định vận chuyển 410 chai rượu.
quảng ninh có một bốn trăm sáu mươi bảy lượt cơ sở lưu trú du lịch thực hiện đăng ký đánh giá an toàn covid mười chín sáu trăm năm mươi hai cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch thực hiện gián nhãn đánh giá mức độ an toàn phòng chống dịch covid mười chín sáu trăm năm mươi hai cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch đã được phê duyệt kế hoạch phòng chống dịch và phương án xử lý khi có ca covid mười chín tại cơ sở theo hướng dẫn của sở y tế